Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu học sinh, sinh viên tiêu biểu xuất sắc trong năm học 2000.
Cùng dự với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2017, 2018 là những gương mặt đoạt giải cao trong các kỳ thi Olympic quốc tế.
Những tấm gương vượt lên khó khăn trong cuộc sống để có được kết quả cao trong học tập.
Năm 2018, tại các kỳ thi Olympic quốc tế, đoàn học sinh Việt Nam đã đạt tổng cộng 13 huy chương vàng, tiếp tục giữ vững và có những môn đạt thành tích cao hơn so với năm trước.
Năm 2018, lần thứ 6 tham dự cuộc thi sáng tạo khoa học kỹ thuật quốc tế tại Hoa Kỳ với 8 dự án dự thi và có một dự án đoạt giải ba.
Cùng với đó là phong trào phấn đấu vươn lên học giỏi và tích cực tham gia.
Sáng tạo khoa học kỹ thuật ở các nhà trường phổ thông.
Trong những năm gần đây, hoạt động sinh viên nghiên cứu khoa học được duy trì và đẩy mạnh ở các cơ sở giáo dục đại học.
Giải thưởng sinh viên nghiên cứu khoa học qua 25 năm triển khai đã thực sự trở thành sân chơi lớn và uy tín đối với sinh viên các cơ sở giáo dục đại học trong cả nước.
Tạo cơ hội cho sinh viên đam mê khoa học được khởi nghiệp, làm tiền đề quan trọng để biến ước mơ trở thành hiện thực.
Nói chuyện thân mật với các học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm học.
2017-2018, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng và biểu dương những thành tích học tập mà các em đã đạt được trong năm học vừa qua.
Dù có những hoàn cảnh khác nhau, nhưng với tinh thần ham học, ý chí phấn đấu vươn lên, đây là những tấm gương sáng để học sinh trên cả nước noi theo.
Thấy cái sự nghiệp giáo dục của chúng ta ấy, tất nhiên còn nhiều khó khăn, còn nhiều hạn chế so với mong muốn, còn có những cái phải cố gắng hơn nhiều, không chủ quan.
Thế nhưng mà chưa bao giờ ta có được cái sự nghiệp giáo dục như bây giờ. Đó là điều đáng mừng, đáng phấn khởi.
Riêng với các cháu thì hôm nay được gặp gỡ thế này tôi rất vui mừng, phấn khởi và xúc động trước cái tinh thần nỗ lực cố gắng học tập của các cháu.
Mỗi người một hoàn cảnh, mỗi người một số phận, mỗi người có thuận lợi khó khăn riêng.
Nhưng các cháu có một cái chung là tinh thần nỗ lực ham học tập.
Học giỏi, rồi là giúp đỡ bạn bè, mặc dù nhà nghèo, bản thân mình cũng có khó khăn.
Có các cháu là nhặt được 40 triệu cũng mang trả vào, 21 triệu cũng mang trả vào.
Bao nhiêu năm cõng bạn đi học các thứ là những cái chuyện mà rất là ít người biết thế này.
Thì đấy những tấm gương rất sáng để cho các bạn học tập noi theo.
Không chỉ vùng thủ đô.
Hay là thành phố lớn, bây giờ các vùng cao, vùng khó khăn thì cũng có nhiều cháu học sinh rất là giỏi.
Mặc dù hoàn cảnh khó khăn, nhưng mà tinh thần nỗ lực phấn đấu vươn lên là rất tốt.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng mong muốn các em học sinh tiếp tục tu dưỡng trong giáo dục toàn diện.
Trau dồi hơn nữa đức và tài để xứng đáng trở thành những người công dân tiêu biểu của đất nước.
Tương lai. Thì vừa qua là chúng ta học phấn đấu giỏi, nhiều em cũng đạo đức rất là tốt rồi.
Nhưng làm sao trong mỗi một người thì vừa có đức vừa có tài.
Mà trong đó đức phải là gốc.
Đức là trước hết.
Đương nhiên nói thế không phải là xem nhẹ tài.
Tài là cực kỳ quan trọng.
Nếu không có tài làm sao xây dựng được đất nước, làm sao gọi là nguyên khí quốc gia.
Nhưng mà các cụ ta đã nói rồi.
Chữ tâm kia mới bằng ba chữ tài.
Có tài mà tại cậy chi tài, mà chữ tài liền với chữ tai một vần.
Nếu không có đức. Cho nên phải hết sức chú ý rèn luyện cái phẩm chất đạo đức.
Tiên học lễ, hậu học văn.
Vì cái đó tôi mong muốn là về phía Bộ Giáo dục thì cũng giảng dạy chú ý thêm cái này.
Thì nó nhiều thứ, nhiều mặt lắm.
Ăn ở đối xử là cái hàng ngày với gia đình, bố mẹ, anh em, bạn bè, đồng đội.
Rồi nói rộng ra là đối với dân, với nước.
Nghĩa vụ trách nhiệm công dân sau này với đất nước.
Trung thành tuyệt đối thế nào.
Mang cái tinh thần, cái tài năng của mình ra để phục vụ dân tộc, đất nước.
Trung thành tuyệt đối với lợi ích của quốc gia dân tộc.
Nói to, nói rộng ra là thế.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cũng đề nghị các bộ ngành liên quan tiếp tục có những giải pháp.
Để nâng cao thể trạng, thể lực cho các em học sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục quán triệt nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng các em học sinh đã xuất sắc, tiêu biểu.
Tiếp tục phấn đấu hơn nữa để dân tộc Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Như Bác Hồ hằng mong đợi.